Ngày 18 tháng 6, lô hàng 500 con lợn sống đầu tiên nhập từ Thái Lan đã được vận chuyển về khu cách ly kiểm dịch tại xóm 3, xã Nghĩa Đức, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Sau khi cách ly thì sẽ được đưa về chợ đầu mối gia súc gia cầm Hà Nam để phục vụ khách hàng nhằm góp phần bình ổn giá thịt lợn.
Lô hàng đi bằng đường bộ qua Lào rồi nhập cảnh ở cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị về đến Nghệ An.
Mỗi con có trọng lượng 90 đến 130 kg.
Khu vực cách ly kiểm dịch được các cán bộ thú y Chi cục Thú y vùng 3 đã tiến hành hướng dẫn chủ hàng thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng, giám sát, theo dõi sức khỏe động vật và thực hiện lấy mẫu xét nghiệm các chỉ tiêu bảo đảm an toàn dịch bệnh theo quy định.
Trong vòng 5 ngày, nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì sẽ tiến hành cấp giấy chứng nhận kiểm dịch nhập khẩu để vận chuyển đến cơ sở giết mổ.
Việc thực hiện kiểm dịch nhập khẩu lợn sống vào Việt Nam sẽ được thực hiện theo đúng quy trình, quy định hiện hành.
Việc nhập khẩu thịt lợn này được kỳ vọng sẽ sớm khắc phục, bổ sung nguồn cung nhằm đẩy mạnh công tác tái đàn, tăng đàn, đồng thời từng bước hạ nhiệt giá lợn trong nước đang tăng cao.